Sau khi xuất hiện tại huyện Nông Cống, đến nay dịch cúm gia cầm AH5N6 đã lây lan ra 5 huyện thị xã của tỉnh Thanh Hóa.
Gần 43.600 con da cầm buộc phải tiêu hủy.
Trung bình mỗi ngày tỉnh Thanh Hóa phải tiêu hủy từ 5.000 đến 6.000 con.
Dịch cúm gia cầm AH5N6 được ghi nhận đầu tiên vào ngày 3 tháng 2 tại thôn Lai Thịnh, xã Tân Khang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Một ngày sau đó, dịch xuất hiện tại xã Quảng Trường, huyện Quảng Sương.
Mặc dù đã có nhiều biện pháp khoanh vùng để phòng ngừa dịch được triển khai.
Nhưng đến nay dịch đã tiếp tục lây lan tại 32 hộ chăn nuôi tại các huyện Nông Cống, Quảng Sương, Vĩnh Lộc, Như Xuân và thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa đang tiến hành tiêu độc khử trùng tại các khu vực có dịch 2 ngày một lần, nơi chưa có dịch 3 ngày một lần.
Đồng thời cấp cho các đơn vị 8 lít hóa chất sát trùng và gần 560 liều vaccine cúm gia cầm để tiêm phòng bao vây ổ dịch.